Thời gian trước đây, bệnh nhân có các bệnh lý về u não chỉ được phẫu thuật bằng phương pháp gây mê kinh điển.
Và có nhiều nguy cơ sẽ gây ra các biến chứng sau phẫu thuật, ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống của bệnh nhân.
Hôm nay, dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia bác sĩ đến từ Nhật Bản, đội ngũ chuyên gia bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Lần đầu tiên đã thực hiện thành công ca phẫu thuật bằng phương pháp gây tê cho một bệnh nhân nam mắc u tế bào thần kinh đệm.
Bệnh nhân được phẫu thuật là nam giới 36 tuổi, đã được phát hiện khối u có kích thước lớn trong não cách đây khoảng một năm.
Và được phẫu thuật bằng phương pháp gây mê kinh điển nhưng chưa đạt được hiệu quả điều trị bệnh lý được toàn diện. Bệnh nhân đã được mổ một lần theo phương pháp kinh điển.
Chúng tôi không dám cắt hết được cả khối u vì nó rất là lo sợ cái chuyện nó sẽ ảnh hưởng đến cái chức năng của bệnh nhân.
Gồm có chức năng nói và chức năng vận động. Vì khối u nó nằm ở cái vùng đó rất là lớn, gần 6 cm.
Cho nên là nếu mà chúng ta cố cắt hết khối u thì cái nguy cơ bệnh nhân liệt, đặc biệt là nguy cơ bệnh nhân không nói được.
Rối loạn ngôn ngữ rất là cao.
Phẫu thuật gây tê hay còn gọi là phẫu thuật thức tỉnh.
Đây không phải là một phương pháp phẫu thuật mới trên thế giới.
Nhưng là lần đầu tiên được áp dụng tại Việt Nam bởi đội ngũ bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Điểm đặc biệt đó là với phương pháp phẫu thuật này, bệnh nhân sẽ hoàn toàn tỉnh táo.
Có thể nói chuyện, cử động bình thường trong suốt quá trình phẫu thuật.
Điều này đồng nghĩa với việc các bác sĩ phẫu thuật có thể bảo đảm họ cắt chính xác các mô não gây động kinh.
Tránh việc tác động gây ảnh hưởng tới những chức năng quan trọng của bệnh nhân.
Giảm thiểu tối đa việc rối loạn chức năng ngôn ngữ hay các biến chứng khác sau phẫu thuật như khi thực hiện các phương pháp phẫu thuật cổ điển.